Không có tiền thì ai cũng biết là khổ, thế nhưng có tiền mà không rút được hoặc phải đi hàng trăm.
Km để rút được những đồng tiền lương của chính mình cũng khổ không kém. Hơn 4 năm nay.
Hàng nghìn cán bộ công chức viên chức, giáo viên của huyện nghèo 30A Tumorong, tỉnh Kon Tum.
Được thanh toán tiền lương qua thẻ ngân hàng cũng là ngần ấy năm.
Mỗi lần đi rút tiền trở nên nhọc nhằn đối với họ.
Đắc Na là một trong những xã cách xa trung tâm huyện Tumorong nhất. Qua 3 năm triển khai.
Trả lương qua thẻ ATM, hầu hết các cán bộ tại đây đều đồng thuận với chủ trương này. Tuy nhiên.
Đối với những cán bộ tại chỗ, việc đi rút lương lại là một chặng đường dài. Nguyên nhân bởi cây.
ATM gần xã nhất cũng vài chục km. Để đi rút được số tiền lương vài triệu đồng thì họ phải đi hàng.
Trăm km cả đi lẫn về. Và dù có vượt qua chặng đường dài hàng trăm km cũng chưa chắc đã rút được.
Tiền vì nhiều khi cây ATM hết tiền, đặc biệt là vào những ngày mùa mưa, cung đường này tiềm ẩn.
Nhiều nguy hiểm.
Một số trường là có giáo viên là người tại chỗ thì mỗi lần mà có tiền trong tài khoản thì mỗi lần mà rút.
Thì họ cần phải ra ngoài kia họ rút ra ngoài Đắc Tô hoặc lên Tu Mơ Rông hoặc bất kỳ có cây nào để họ.
Rút tiền. Thì đối với bản thân tôi thấy cũng có cái không thuận tiện lắm cho những người mà tại.
Chỗ. Là mỗi lần rút tiền cũng đi đường cũng nó xa, hay là trái đường. Và cái bất cập thứ tiếp theo là lúc.
Thì lại hết tiền, quay về không không.
Theo thống kê, huyện Tumrong hiện có 65 trên 66 đơn vị thanh toán chuyển khoản qua các ngân hàng với gần 1.300 công chức, viên chức của huyện sử dụng thẻ ATM.
Tuy nhiên, cả huyện Tumorong chỉ có duy nhất một cây ATM của ngân hàng Vietinbank Kon Tum. Điều đáng nói chỉ có 2 đơn vị và 38 người đăng ký sử dụng dịch vụ của ngân hàng Vietinbank Kon Tum.
Số thẻ còn lại hầu hết của ngân hàng Agribank chi nhánh Đắc Tô.
Cử tri đã nhiều lần.
Đi rút tiền ở tại cây ATM của huyện thì có một cây ATM cho nên cái số lượng tiền nó không đảm bảo.
Cử tri có nhiều người họ đi về.
Và cũng có nhiều giáo viên ở tận vùng sâu Ngọc Yêu, Tê Xăng, Măng Ri, Đắk Na ra tới Đắk Tô.
Và ra Đắc Tô thì cũng nhiều lúc họ cũng phải đi về không.
Đây là một cái thực tế mà huyện đã nhiều lần có ý kiến với các cơ quan ngân hàng, rồi cũng đề nghị với tỉnh.
Tỉnh cũng đã có chỉ đạo.
Về phía ngân hàng thì họ cũng rất khó khăn.
Họ có chia sẻ với huyện là cái đầu tư, suất đầu tư cho một cái cây ATM rất là lớn.
Theo tìm hiểu của phóng viên, không riêng huyện Tumorong mà huyện Con Plong.
Nơi có khu du lịch sinh thái quốc gia Măng Đen, hàng năm đón hàng nghìn lượt du khách, cũng trong cảnh tương tự.
Toàn huyện chỉ có duy nhất một cây ATM, rất khó khăn trong việc giao dịch, rút tiền.
Người dân và chính quyền hai địa phương này vẫn mong mỏi sẽ sớm được các ngân hàng lắp đặt các cây ATM.
Để thuận tiện cho việc giao dịch, phát triển kinh tế tại địa phương.